Vào ngày 23 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang củng cố hồ sơ và xử lý các đối tượng có liên quan trong vụ đá gà ăn thua bằng tiền quy mô lớn vừa xảy ra tại ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Trước đó, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phát hiện tại khu đất trống thuộc ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh có một nhóm đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng bắt quả tang 28 đối tượng liên quan có hộ khẩu thường trú tại thành phố Trà Vinh và huyện Châu Thành.
tại hiện trường lực lượng công an tạm giữ năm con gà chín cây cửa bằng kim loại bốn mươi năm cuộn băng keo hai mươi năm điện thoại di động mười bốn xe mô tô hơn một trăm hai mươi triệu đồng và nhiều đồ vật có liên quan